Tại tỉnh Quảng Ngãi, sau lễ khai giảng thì nhóm học sinh đã rủ nhau đi tắm suối.
Thì xảy ra tai nạn đã khiến cho hai em đuối nước tử vong.
Thông tin vừa được Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Trà Giang, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi xác nhận.
Thông tin ban đầu, hai học sinh đuối nước là em Trần Đình Dương và Nguyễn Duy Nam.
Đều là học sinh tại Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Giáo dục Thường xuyên huyện Sơn Tịnh.
Sau lễ khai giảng, hai em học sinh trên cùng với các bạn rủ nhau ra suối tắm.
Trong quá trình tắm, hai em rơi vào vũng nước sâu nên bị đuối nước.
Những học sinh đi cùng không biết bơi nên cũng không thể ứng cứu.
Hiện lực lượng chức năng đã bàn giao thi thể cho gia đình để lo hậu sự.